Cùng với các đơn vị địa phương trong cả nước đang triển khai tích cực, đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và tiếp nhận công dân ngoài nước về cách ly. Quân khu 4 cũng đã làm tốt công tác tổ chức tiếp nhận cách ly.
Phục vụ công dân một cách an toàn chú đáo, góp phần nhân lên niềm tin chiến thắng dịch bệnh trong lòng nhân dân.
Là tiểu thương trở về từ đất nước Lào, chị Hà được đưa vào cách ly tại đoàn An Điều dưỡng 40.
Tại đây, chị và mọi người cùng cách ly thường xuyên, được tuyên truyền, hướng dẫn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cùng với việc áp dụng tuân thủ nghiêm ngặt chăm sóc sức khỏe hàng ngày.
Tính đến sáng ngày 24 tháng 3, Ban chỉ đạo quân khu 4 đã tiếp nhận trên 5.000 người dân.
Về cách ly tại 24 điểm cách ly tập trung, chủ yếu bà con từ Lào và Thái Lan về nước. Hiện nay chúng tôi tổ chức thành.
Điểm chính thức đã tiếp nhận công dân gần 1.000 người và trong cái công tác bảo đảm thì nó có cái đặc thù rất là riêng đối với cái đối tượng được cách ly. Đối với phụ nữ có thai và trẻ em nhỏ thì chúng tôi có một cái chế độ bảo đảm ăn uống riêng.
Ví dụ như phụ nữ có thai thì chúng tôi bảo đảm thêm.
Các cái loại sữa và đặc biệt là trẻ em thì chúng tôi bảo đảm thêm các cái phần sữa dinh dưỡng cao.
Để cho các cháu bảo đảm được trong cái đời sống.
Cùng với công tác bảo đảm hậu cần, nâng cao đời sống cho bà con cách ly tại các điểm tập trung.
Các đơn vị tăng cường tuyên truyền văn hóa tinh thần để mọi người có điều kiện vui chơi giải trí.
Rèn luyện sức khỏe để phòng tránh đẩy lùi dịch bệnh.
Chúng tôi rất cảm ơn bộ đội.
Phòng thì có điều hòa, có máy nóng lạnh, có quạt, có giường đệm.
Phát cho anh em tôi mỗi người là một là bánh xà bông, kem đánh răng, rửa mặt, khăn tay đầy đủ.
Chúng tôi rất cảm ơn nhiệt tình sự phục vụ của cán bộ.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, cùng với thực hiện hiệu quả các biện pháp tuyên truyền.
Phòng chống dịch bệnh trong đơn vị thì nhiệm vụ bảo đảm phục vụ bà con nhân dân tại khu cách ly.
Được quân khu 4 triển khai tích cực, đồng bộ, hiệu quả.
Nhân lên niềm tin chiến thắng dịch bệnh trong lòng nhân dân.
Khẳng định càng trong khó khăn gian khổ.
Hình ảnh bộ đội Cụ Hồ càng tỏa sáng với một tinh thần luôn vì nhân dân phục vụ.